Tại căn cứ Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Quân chủng Hải quân đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác phối hợp tuyên truyền biển đảo giữa Quân chủng Hải quân với 63 tỉnh, thành phố và 15 cơ quan đơn vị trong cả nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa mong muốn Quân chủng Hải quân và 63 tỉnh, thành phố, các cơ quan đơn vị trong cả nước đẩy mạnh phối hợp phát động các tầng lớp nhân dân, đồng bào hướng về biển đảo với những chương trình hoạt động thiết thực, hiệu quả.
Phát huy sức mạnh của các lực lượng trên khắp các mặt trận, xây dựng nhiều mô hình phương thức tuyên truyền, thu hút nhiều nguồn lực xã hội chăm lo cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ và nhân dân đang sinh sống trên các vùng biển đảo.
Cùng với đó, phát huy vai trò của báo chí trong tuyên truyền biển đảo, tạo niềm tin, nâng cao nhận thức, hiểu biết về chủ quyền biển đảo của nhân dân, kiên quyết bác bỏ những luận điệu tuyên truyền sai trái, nói và làm không đúng với đường lối, quan điểm, chính sách của Đảng và Nhà nước về biển đảo và phát triển kinh tế biển, quan tâm chăm lo chu đáo chính sách hậu phương quân đội.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đã tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho Quân chủng Hải quân, Bộ Quốc phòng.